Đoàn kiểm tra liên ngành tỉnh Lâm Đồng phát hiện hàng chục hạng mục công trình thuộc 10 dự án tại khu du lịch quốc gia Hồ Tuyền Lâm, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã xảy ra vi phạm về đầu tư, xây dựng, sử dụng đất, mặt nước, quản lý và bảo vệ rừng.
Trước thực trạng trên, Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng yêu cầu xử lý ít nhất 10 dự án vi phạm tại khu du lịch quốc gia Hồ Tuyền Lâm như dự án của công ty cổ phần Thiên Nhân, Sao Đà Lạt, công ty cổ phần du lịch sinh thái Lạc Nam.
Do đã xây dựng nhiều công trình không có giấy phép, sai phép xây dựng trên đất lâm nghiệp, nằm ngoài ranh giới dự án, công trình xâm phạm khu vực bảo vệ số 1 của di tích lịch sử văn hóa cấp quốc gia Hồ Tuyền Lâm.
Ubnd tỉnh Lâm Đồng chỉ đạo các sở ngành liên quan điều tra làm rõ, báo cáo kết quả cho Ủy ban nhân dân tỉnh trước ngày 30 tháng 6.
Trước đó, truyền hình Nhân dân và nhiều cơ quan báo chí đã có nhiều phản ánh liên quan đến các vi phạm tại khu du lịch quốc gia này.
Sau khi nắm được thông tin, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình yêu cầu Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng kiểm tra, làm rõ và xử lý nghiêm theo quy định.